Tỉnh Đồng Nai đã đẩy mạnh chủ trương kéo điện ra đồng để tạo điều kiện cho bà con nông dân.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi.
Qua đó, bộ mặt nông thôn ở địa phương này ngày càng thay đổi, nhiều hộ vươn lên làm giàu.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hưng Lộc và Phú Lộc.
Có điện, vùng đất 300 hectare hoang sơ ở xã Hưng Lộc trước đây.
Nay đã định hình trở thành vùng chăn nuôi tập trung lớn, an toàn dịch bệnh.
Và bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Từ đó nhiều hộ nông dân đã vươn lên làm giàu mà theo nhiều người dân nơi đây là nhờ có nguồn điện. Chúng tôi đây chăn nuôi chủ yếu là phải có điện. Điện là vì nó rất là quan trọng đối với con heo. Khi cái thời tiết mà nếu không có điện là heo chịu không nổi. Cho nên vừa rồi chúng tôi cũng rất hoan nghênh cho bên điện lực là chuẩn bị điện ba pha.
Chúng tôi đang xài trại hở mà nếu có điện chúng tôi sẽ chuyển qua trại lạnh. Từ hiệu quả của việc kéo điện ra đồng.
Phục vụ cho sản xuất nông nghiệp, chăn nuôi tập trung.
Đồng Nai đã thực hiện nhiều công trình điện ba pha kéo về vùng sâu, vùng xa phục vụ cho bà con sản xuất.
Nhiều hộ nông dân ở xã Phú Lộc, huyện Tân Phú đang có ý định chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Khi công trình điện mới vừa khởi công xây dựng và dự kiến hoàn thành vào cuối năm nay.
Theo tính toán, nếu tưới nước bằng máy chạy dầu vào mùa khô.
Một hectare cũng tốn hết 4,2 triệu đồng một tháng.
Nhưng khi có điện, chi phí cho tưới nước thấp hơn 2 lần, chỉ tốn khoảng 2 triệu đồng một hecta mỗi tháng. Để ở đây là vùng đất nông nghiệp mà đa số là có cái bà con trồng cây công nghiệp mà không có nước thì dứt khoát là cái rất là khó khăn về sản xuất, mà phải có nước là có điện mới có nước được. Đó, cho nên từ chỗ đó bà con ở đây rất là nhu cầu về cái điện. Trong cái thời gian qua thì như ở đây trồng cây công nghiệp.
Mà không có điện nước này kia tưới bằng máy bơm, máy dầu, nhưng mà mỗi một ngày tưới tiền rất là cao, cho nên từ chỗ đó nó giảm chi phí năng suất cho bà con dữ lắm.
Việc đầu tư lưới điện trung thế về vùng nông thôn là nhằm mục đích tạo điều kiện tốt nhất.
Để nông dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng theo hướng tập trung hơn.
Mặt khác còn để địa phương thực hiện tiêu chí nông thôn mới, tiếp tục phấn đấu nâng cao đời sống nhân dân.
Đây là chủ trương được lãnh đạo Đồng Nai quan tâm chỉ đạo sâu sát.
Đồng thời là mục tiêu hàng đầu của tỉnh trong những năm tới.
Đến nay đã có 119 trên 136 xã trên địa bàn tỉnh.

Chỉ tính riêng năm 2016, Công ty Điện lực Đồng Nai đầu tư 126 hạng mục công trình điện.
Ở vùng nông thôn để phục vụ sản xuất nông nghiệp, chăn nuôi tập trung với tổng vốn là hơn 100 tỷ đồng.
Khi điện được kéo ra đồng, nông dân Đồng Nai đã cùng nhau xây dựng vùng chuyên canh.
Đưa vào canh tác các loại cây có giá trị kinh tế cao theo quy trình kỹ thuật mới.
Trung bình mỗi năm, một hectare đất sản xuất nông nghiệp mang lại cho nông dân hơn 100 triệu đồng.
Tăng gấp nhiều lần khi chưa có điện.